Ngày 18 tháng 5, Đại sứ quán Việt Nam tại Cộng hòa Pháp phối hợp với Đại sứ quán Việt Nam tại Vương quốc Bỉ.
Trang trọng tổ chức lễ kỷ niệm 134 năm ngày sinh Chủ tịch Hồ Chí Minh tại công viên Mông Thô ở thành phố Montreuil thuộc ngoại ô Paris.
Kỷ niệm ngày sinh của Chủ tịch Hồ Chí Minh là dịp để cán bộ nhân viên Sứ quán Việt Nam tại Bỉ và Pháp.
Cùng với các nghiên cứu sinh tới dâng hoa trước tượng Bác, ghi nhớ công ơn to lớn của vị lãnh tụ vĩ đại của dân tộc Việt Nam.
Chủ tịch Hồ Chí Minh không chỉ đóng góp cho sự nghiệp giải phóng dân tộc Việt Nam mà còn góp phần cổ vũ sự nghiệp giải phóng dân tộc của các quốc gia bị áp bức nô lệ và đóng góp vào sự phát triển của văn hóa và nhân loại.
Năm 1987, Chủ tịch Hồ Chí Minh được UNESCO vinh danh là anh hùng giải phóng dân tộc, danh nhân văn hóa kiệt xuất. Nhân dân tại nhiều quốc gia trên thế giới cũng đặt tượng và mở các không gian bảo tàng Hồ Chí Minh, thể hiện sự biết ơn và ghi nhận những công lao của người.
Nhân dịp này, hai đại sứ quán kêu.
Gọi toàn thể cán bộ nhân viên và các cơ quan đại diện ra sức phấn đấu, đẩy mạnh học tập và làm theo tư tưởng đạo đức phong cách của Chủ tịch Hồ Chí Minh, nỗ lực hoàn thành tốt các nhiệm vụ được giao.
Tiếp đó, các đại biểu thăm không gian Hồ Chí Minh, nơi lưu giữ nhiều hình ảnh hiện vật về cuộc đời hoạt động cách mạng của người tại Pháp trong hành trình đi tìm đường cứu nước.